Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội bắt quả tang xe khách mang biển kiểm soát 98B02763.
Chở 30 người đi từ Nam ra Bắc trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Trước khi bị giữ lại thì chiếc xe này đã vượt qua quãng đường dài từ Bình Thuận.
Và đang trên đường đến tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan chức năng đã mời tất cả số hành khách và lái xe, phụ xe xuống để lực lượng y tế tiến hành đo thân nhiệt.
Qua kiểm tra thì hành khách, lái xe và phụ xe thân nhiệt đều bình thường.
Việc chiếc xe khách này vẫn chở người trong những ngày cao điểm cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đặc biệt là chỉ thị cách ly xã hội của Thủ tướng Chính phủ đang có hiệu lực là vi phạm nghiêm trọng.
Đồng thời làm tăng thêm những nguy cơ tiềm ẩn phức tạp về dịch bệnh.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.